Tại khu công nghiệp Suối Dầu, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng với Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa triển khai hội nghị thúc đẩy sản xuất cá ngừ theo chuỗi, chống đánh bắt cá bất hợp pháp và xuất khẩu cá ngừ vào thị trường châu Âu.
Kể từ sau khi EVFTA có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 năm 2020, giá trị xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam đã tăng lên đáng kể. Cụ thể, trong tháng 9 năm 2020, giá trị xuất khẩu là 11,9 triệu đô la Mỹ, tăng 13,3% so với các tháng trước.
Thêm vào đó, nhu cầu tiêu thụ cá ngừ với chủng loại cá ngừ vây vàng, cá ngừ sọc dưa, đông lạnh và đóng hộp của người châu Âu tăng mạnh do tác động của đại dịch Covid-19. Do vậy, đây là cơ hội tốt để cá ngừ Việt Nam tăng sự hiện diện trong thị trường đầy tiềm năng như EU.
Nhân dịp này, hai container 48 tấn cá ngừ của công ty trách nhiệm hữu hạn Hải Vương trị giá khoảng 400.000 đô la Mỹ đã được xuất đi Tây Ban Nha với thuế suất 0%.